Thiếu giáo viên giỏi là thực tế đang xảy ra hiện nay trong các trường đào tạo nghề.
Dù chính sách thu hút giáo viên giỏi, học sinh học nghề giỏi ở lại trường đã được triển khai ở nhiều nơi.
Đây là thực trạng đã và đang diễn ra tại các trường dạy nghề trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Gắn bó với khoa hàn công nghệ từ 15 năm nay, với mức thu nhập hàng tháng từ 5 đến 6 triệu đồng.
Thầy giáo Lê Đình Khoa từng có khá nhiều lời mời làm việc với mức lương hấp dẫn.
Chứng kiến sự ra đi của một số đồng nghiệp và việc khó tuyển dụng giáo viên về trường.
Bản thân thầy Khoa cũng cảm thấy băn khoăn lo lắng.
Thì nhiều lúc cũng có cái suy nghĩ là hay là đi làm xa để có thu nhập cao hơn.
Tôi nghĩ là ở gần nhà cũng có nhiều cái là lương nó thấp một chút.
Công việc nhưng mà công việc nó lại ổn định và được gần với vợ con thì công tác được chăm sóc con tốt hơn.
Tại trường trung cấp kỹ thuật Yên Thành.
Nếu tính theo số lớp thì hiện nay nhà trường đang thiếu đến 15 giáo viên.
Từ năm 2015 đến nay, để thu hút giáo viên giỏi, sinh viên tốt nghiệp loại giỏi.
Nhà trường đã có nhiều chính sách như tạo điều kiện để đưa vào biên chế.
Quan tâm chăm lo nhà ở, bố trí thêm tiết dạy để tăng thu nhập cho giáo viên.
Rất khó thu hút.
Còn ở đây thì nhà trường cũng đã là trước đây thì nhà trường có tham mưu với huyện.
Nếu như học sinh mà bằng khá, đặc biệt là bằng giỏi.
Về đây thì rất là huyện tạo.
Điều kiện để các em được ổn định ở cái biên chế.
Thứ hai nữa là nhà trường sẽ tạo điều kiện về cơ sở vật chất.
Ví dụ như anh chưa có nhà ở thì nhà trường sẽ tạo cái điều kiện về nhà ở.
Rồi anh mà thu nhập thấp thì nhà trường sẽ tạo thêm cái thời gian để anh làm thêm.
Một thực tế hiện nay đó là học sinh sau khi học nghề được doanh nghiệp tuyển dụng có mức thu nhập cao gấp 2.
Thậm chí gấp 3 lần so với lương của một thầy giáo dạy nghề.
Trong khi đó, các doanh nghiệp lại đang rất cần nguồn lao động này.
Đây cũng là điều dễ lý giải vì sao nhiều giáo viên sẵn sàng bỏ việc đầu quân cho các doanh nghiệp.
Chúng tôi cũng mong muốn các cấp các ngành là cần nghiên cứu chế độ chính sách.
Làm sao để có một cái chế độ tiền lương cho cái đội ngũ giáo viên dạy nghề.
Làm sao để đáp ứng được cái nhu cầu cuộc sống để đây là giáo viên an tâm và tâm huyết với nghề nghiệp, yên tâm công tác.
Giáo viên giỏi không còn muốn gắn bó với trường nghề.
Và khó thu hút sinh viên bằng giỏi là thực trạng đang diễn ra ở rất nhiều địa phương, đơn vị.
Để giải được bài toán về chảy máu nguồn chất xám này thì ngoài các giải pháp mang tính lâu dài.
Trước mắt, các đơn vị đào tạo nghề cần phải làm tốt công tác tuyển sinh và có các cơ chế mở linh hoạt và sáng tạo.
Nhưng vẫn phải tuân thủ đúng luật giáo dục nghề nghiệp.